Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức các buổi tuyên truyền luật an toàn giao thông đến từng xã thôn bản trên địa bàn.
Các nội dung quy định của luật giao thông đường bộ đều được các cán bộ chiến sĩ truyền đạt dưới hình thức trực quan bằng hình ảnh.
Giao lưu qua hình thức đặt câu hỏi về luật an toàn giao thông và tặng những phần quà thiết thực như mũ bảo hiểm, sách vở.
Đối tượng tuyên truyền chủ yếu là thanh thiếu niên học sinh đang ngồi trên ghế nhà trường.
Ngoài ra, cũng tại buổi tuyên truyền, Phòng Cảnh sát Giao thông còn tặng nhiều phần quà ý nghĩa đến với những hộ dân có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn.
Còn tại Phú Thọ, Công an huyện Tân Sơn đã tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ với những nội dung tập trung vào các lỗi mà bà con thường hay mắc phải.
Như không đội mũ bảo hiểm, chở quá số người quy định, uống rượu bia khi tham gia giao thông, giúp bà con nắm bắt và hiểu rõ hơn về luật giao thông.
Nhằm hạn chế mức thấp nhất thiệt hại do tai nạn giao thông gây ra. Nhân dịp này, Công an huyện Tân Sơn đã trao tặng 120 mũ bảo hiểm cho bà con nơi đây. Toàn bộ số quà này được các cán bộ chiến sĩ Công an huyện Tân Sơn ủng hộ từ một ngày lương.
Để đảm bảo nhu cầu đi lại của người dân trong dịp lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay, hai bến xe lớn tại thành phố Hồ Chí Minh vừa thông báo sẽ không tăng giá vé.
Bến xe miền Đông dự kiến sẽ đưa vào sử dụng hơn 6.000 lượt xe nhằm phục vụ hơn 110.000 người lượt khách từ ngày 31 tháng 8 đến ngày 4 tháng 9.
Giá vé dịp này dự kiến sẽ không tăng. Đối với doanh nghiệp vận.

Đúng quy định. Tương tự, theo ông Trần Văn Phương, Phó Tổng Giám đốc Bến xe miền Tây, dự báo lượng hành khách đi các tỉnh miền Tây tại bến vào dịp lễ mùng 2 tháng 9 năm 2016 tăng từ 20% đến 25% so với cùng kỳ năm trước.
Khi các xe khách đăng ký hoạt động theo kế hoạch đã điều động hết nhưng vẫn còn khách tại bến, bến xe miền Tây sẽ điều động xe lệch tuyến hoặc xe buýt tăng cường để giải tỏa hành khách với giá vé có mức phụ thu hợp lý.
giá vé dịp này dự kiến sẽ không tăng giá vé
Công an tỉnh Hà Nam đã tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các trường hợp đi xe đạp điện, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, do đó đã góp phần duy trì đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nam.
Đây là hình ảnh chúng tôi vừa ghi nhận được tại quốc lộ 1A, đoạn giao cắt với đường Biên Hòa, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Trong khoảng thời gian từ 10 giờ đến hơn 11 giờ trưa.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Phủ Lý đã phát hiện, kiểm tra, xử lý 18 trường hợp người đi xe đạp, xe máy điện tham gia giao thông không đội mũ bảo hiểm và đội mũ bảo hiểm không cài quai đúng quy cách.
Trong đó, đa số các trường hợp vi phạm là thanh thiếu niên, học sinh, sinh viên.
Đáng chú ý, khi lực lượng cảnh sát giao thông kiểm tra xử lý thì hầu hết người vi phạm đều nói rằng đã được tuyên truyền.
Thế nhưng viện ra các lý do, trả lời một cách vòng vo để né tránh.
Từ cơ quan đi sang đây. Em là bị không đội mũ bảo hiểm và không lắp gương. Em vội quá em cũng chưa quên mất. Trước tình hình trên, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tăng cường tuần tra kiểm soát, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo thống kê của lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Phủ Lý.
Trong một tháng qua, các tổ tuần tra kiểm soát trên địa bàn đã phát.
Hiện xử lý gần 180 trường hợp người đi xe đạp điện, xe máy điện không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ bảo hiểm không đúng quy định.
Trong đó 2 trường hợp xe máy điện chưa đăng ký theo quy định, xử phạt tổng số tiền trên 90 triệu đồng nộp kho bạc nhà nước.
Trong thời gian tới thì đội chúng tôi sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để xử lý triệt để những xe máy điện không đội mũ bảo hiểm, không gắn biển số và không đăng ký xe.
Trong các vụ tai nạn giao thông, khi nạn nhân không đội mũ bảo hiểm hoặc đội mũ bảo hiểm không đạt chuẩn, kém chất lượng, thường dẫn tới hậu quả nghiêm trọng như chấn thương sọ não, thậm chí tử vong.
Việc đội mũ bảo hiểm đạt chuẩn, cài quai.
Đúng quy cách là một trong những biện pháp hữu hiệu để bảo vệ sức khỏe, tính mạng của người tham gia giao thông.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông trong toàn tỉnh Hà Nam sẽ tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát để phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp cố tình vi phạm, góp phần duy trì, đảm bảo tốt trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Tỷ đồng là kinh phí cần để xử lý.
7 bãi đá ngầm dưới lòng sông Đồng Nai từ khu vực cầu Gành kéo dài đến địa.